Liên quan đến vụ nổ cồn gây bỏng nặng cho nữ sinh trong phòng thực hành hóa học.
Trường Trung học phổ thông Phan Đình Phùng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội đã có văn bản yêu cầu.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội kiểm tra, xử lý, đồng thời có báo cáo Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố.
Theo ông Chử Xuân Dũng, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho biết.
Trong giờ thực hành hóa học ngày 5 tháng 1 tại trường Trung học phổ thông Phan Đình Phùng.
Do vắng mặt giáo viên phụ trách, một số học sinh nam nghịch ngợm, bất cẩn đã gây ra sự cố cháy nổ.
Khiến ba học sinh đứng gần đó bị bỏng, trong đó nặng nhất là học sinh Đinh Diệp Anh, lớp 12A2.
Ngày 9 tháng 1, em Diệp Anh đã được ra viện, điều trị tại nhà.
Ngày 9 tháng 2, Sở Giáo dục và Đào tạo nhận được báo cáo về các hình thức kỷ luật do nhà trường đề ra.
Đồng thời có quyết định hình thức kỷ luật với hiệu trưởng và tập thể nhà trường.
Đại diện Sở Giáo dục và Đào tạo thừa nhận đã có sự chậm trễ trong xử lý.
Đây là bài học cần rút kinh nghiệm sâu sắc.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cũng cho biết sẽ yêu cầu tất cả các trường trung học phổ thông trên địa bàn.
Ra soát và thực hiện nghiêm túc mọi quy định đảm bảo an toàn trong trường học.